Hôm nay Chủ nhật ngày 8 tháng 5.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với phần tin chi tiết.
Mở đầu chương trình sẽ là thông tin về bắt tạm giam giám đốc bệnh viện Quân y 115.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với đại tá Diêm Đăng Thanh.
Giám đốc Bệnh viện Quân y 110 thuộc Cục Hậu cần Quân khu 1.
Để điều tra về những sai phạm của ông này.
Và theo đó, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh bắt và khám xét nơi làm việc của Đại tá Diêm Đăng Thanh.
Vào ngày bảy tháng 5.
Và sau khi ông Thanh bị bắt.
Công việc điều hành Bệnh viện Quân y 110 hiện do một phó giám đốc của bệnh viện phụ trách.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Sơn La, công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vừa bắt giữ thành công ba đối tượng mua bán trái phép.
Viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Tiên Sơn, công an huyện Sông Mã.
Chủ trì phối hợp và bắt giữ hai đối tượng.
Là Lường Thị Ban, chú tại huyện Mường La.
Và Cà Thị Sơn, chú tại huyện Sông Mã.
Thu giữ tăng vật 14 túi hồng phiến khoảng 2.800 viên.
Một gói heroin và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã bắt giữ thêm đối tượng là Cà Văn Sĩ.
Chú tại huyện Sông Mã là chồng của Cà Thị Sơn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Không rõ danh tính ở khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Nhằm bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Vào sáng ngày 28 tháng 4, người dân tại ấp 5 xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Trình báo với chính quyền địa phương về việc phát hiện một xác người trên kênh Nàng Uy.
Công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng vào cuộc khám phá và bắt giữ hung thủ gây án.
nạn nhân đối tượng là một người đàn ông
Được xác định là Dương Hải Đăng sinh năm 2000, ngụ tại khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Trên người nạn nhân có nhiều vết đâm, tử thi đang trong quá trình phân hủy.
Xung quanh hiện trường còn vương vãi nhiều vết máu.
Sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định.
Đặng Hà Vĩ Khang, sinh năm 2004, trú tại phường 4 thành phố Cà Mau.
Là đối tượng nghi vấn nên đã triệu tập lên cơ quan công an.
Tại đây, Đặng Hà Vĩ Khang đã cúi đầu thừa nhận hành vi giết Dương Hải Đăng của mình.
Khang khai nhận do nghi ngờ Đăng có ý đồ xấu đối với mình.
Nên Khang đã lấy dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực, lưng của Đăng.
Sau đó Khang đã kéo Đăng bỏ xuống kênh Nàng Uy.
Hiện công an tỉnh Cà Mau đang tạm giam đối với Đặng Hà Vĩ Khang để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau khi cắt cỏ phụ giúp cho bố của mình.
Thì ba em nhỏ đã xin ở lại câu cá tại ao cá cách nhà hơn 500 mét.
Và không may, cả ba em đã đuối nước thương tâm.
Eapok, huyện Cư Cui, tỉnh Đắk Lắc.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày bảy tháng 5.
Sau khi ba bố con anh Nguyễn Văn Trường 42 tuổi đi cắt cỏ cho bò về.
Thì các con xin đi câu cá tại ao của một hộ dân cách nhà khoảng 500 mét.
Đến tối khi không thấy các con về, gia đình và người thân đã đi tìm.
Đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày thì phát hiện cả ba em đã tử vong dưới ao.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng đã có mặt để làm rõ vụ việc.
Ngay trong đêm, ban giám hiệu nhà trường cùng với các thầy cô giáo.
Đã đến thăm hỏi, chia buồn cùng với gia đình và tổ chức vận động ủng hộ.
Để lo hậu sự cho các em.
Được biết gia đình anh Trường có 5 người con và hoàn cảnh rất khó khăn.
Thưa quý vị, sáng nay, Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2022.
Đã diễn ra tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Ngày hội đã thu hút hàng nghìn học sinh và các bậc phụ huynh.
Tại Hà Nội và vùng lân cận tham gia.
Và đây là ngày hội tư vấn tuyển sinh có quy mô lớn nhất cả nước.
Thu hút gần 100 cơ sở đào tạo đại học, cao đẳng.
Với đủ loại hình công lập, ngoài công lập.
Chương trình đào tạo hợp tác với nước ngoài, cao đẳng nghề.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Với mong muốn được trực tiếp các giáo viên của ngôi trường mình tư vấn.
Lựa chọn chuyên ngành mình yêu thích.
Em Nguyễn Minh Thu đến từ Bắc Ninh.
Đã xuống Hà Nội từ 5 giờ sáng.
Để tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Đến với ngày hôm nay thì em cũng mong muốn là.
Mình sẽ được hiểu thêm về ngôi trường đấy.
Cũng như là được nghe các thầy cô.
Giảng dạy, giảng về cái ngành đấy cho mình hiểu hơn.
Và mong muốn của em là được tìm hiểu về trường Đại học Thương mại.
Với cả trường Học viện Bưu chính Viễn thông.
Cũng giống như Thu, ngay từ sáng sớm.
Tại trường Đại học Bách Khoa.
Hàng ngàn học sinh và phụ huynh đã có mặt.
Để trực tiếp tham quan các gian hàng.
Và nhận được sự tư vấn từ các thầy cô.
Năm nay, ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Đã thu hút 200 gian hàng.
Tại mỗi gian hàng, các thí sinh sẽ được tìm hiểu.
Về phương thức xét tuyển, cơ hội việc làm sau khi ra trường.
Cũng như những thông tin về xu hướng ngành nghề mới.
Năm nay thì trường Đại học Thương mại.
Thứ nhất là nhà trường có 9 ngành đào tạo mới.
Để đáp ứng cái nhu cầu của xã hội.
Và chính ngành đó là những cái ngành.
Theo hướng chuyển đổi số.
Và những cái ngành mà mang định hướng nghề nghiệp.
Để giúp các bạn sinh viên.
Có thể đáp ứng tốt cái nhu cầu của.
Việc làm của thị trường lao động.
Vấn đề thứ hai là để hỗ trợ cho thí sinh.
Trong quá trình tìm hiểu thông tin về nhà trường.
Tất cả các thông tin tuyển sinh của nhà trường.
Đã được công bố một cách công khai.
Trên tất cả các hệ thống truyền thông của nhà trường.
Học viện bổ sung thêm hai cái phương thức tuyển sinh mới.
Đó là sử dụng cái điểm thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia.
Và điểm thi đánh giá năng lực tư duy của Đại Bách Khoa.
Năm nay thì cái chỉ tiêu tuyển sinh của học viện.
Tăng lên 100 chỉ tiêu từ 1.000.
Lên 1.550 chỉ tiêu tuyển sinh của hệ đào tạo đại học.
Năm nay đại diện các khối ngành công an tham gia.
Ngày hội tư vấn tuyển sinh có đại học phòng cháy chữa cháy.
Năm nay, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Có nhiều điểm mới trong công tác tuyển sinh hệ dân sự.
Năm nay đối với đào tạo dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thì có một số cái điểm mới.
Thứ nhất đó là cái chỉ tiêu đào tạo.
Được Bộ Công an giao là tăng hơn.
So với các năm trước.
Thứ hai là các loại hình đào tạo.
Thì cũng có đa dạng và phong phú.
Từ đại học chính quy cho đến.
Văn bằng 2 cho đến liên thông.
Và thậm chí là chúng tôi cũng có một cái hệ.
Đó là hệ đào tạo cho trung cấp phòng cháy chữa cháy.
Đáp ứng theo yêu cầu của xã hội.
Theo dự thảo quy chế tuyển sinh năm nay.
Sau khi biết điểm thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Thí sinh mới bắt đầu đăng ký xét tuyển đại học.
Một đợt duy nhất.
Điểm khác biệt năm nay.
Thí sinh sẽ không được thay đổi nguyện vọng.
Như những năm trước.
Vì thế, việc nắm bắt được những thông tin ngành nghề.
Quan tâm từ sớm để có cân nhắc lựa chọn.
Sẽ giúp thí sinh an tâm hơn.
Khi đăng ký xét tuyển.
Cũng trong sáng ngày hôm nay mùng 8 tháng 5.
Sự kiện thể thao quốc tế.
VNG Ironman 70.3 Việt Nam.
Năm 2022 đã chính thức bắt đầu.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Cuộc đua đã thu hút hơn 2.500 vận động viên.
Trong nước và thế giới tham dự.
Ngay từ sáng sớm.
Hơn 2.500 vận động viên.
Trong và ngoài nước.
Đã có mặt tại bãi tắm Sơn Thủy, thành phố Đà Nẵng.
Để chính thức bắt đầu màn so kè thể lực.
Ở giải VNG Ironman 70.3 Việt Nam.
Giải đấu năm nay, cá nhân và các đội tiếp sức.
Thi đấu kiểm tra sức bền.
Tại các cự ly bao gồm.
Bơi 1,9 km, đạp xe 90 km.
và chạy 21 km.
Mặc dù thời tiết không được thuận lợi.
Nhưng các vận động viên vẫn hoàn thành chặng đua.
Và thiết lập những kỷ lục mới.
Team mình là team relay.
Hay còn gọi là tiêm tiếp sức.
Bao gồm 3 thành viên.
Anh Khoa là vận động viên khuyết tật.
Và anh bơi.
Và anh Peter là người nước ngoài.
Ảnh đạp, mình là phần chạy.
Thì team mình về nhất.
Đây là lần đầu tiên mình tham gia.
Nên là mình trước khi vào race.
Mình cũng có tìm hiểu sơ.
nhưng mà thật sự là mình không biết
thực lực của mọi người như thế nào
Mình chỉ biết là mọi người rất là mạnh.
Và trong khả năng của mình.
Thì team mình cũng đặt ra mục tiêu.
Là cố gắng hết mình thôi.
Chứ tụi mình không muốn đặt cái mục tiêu.
Thành tích lên trên.
Thì đó là cái lý do mà.
Ba anh em đều tham gia.
Và hoàn thành một cách rất là thoải mái.
Ironman là một giải đấu lớn.
Năm nay cuộc đua được tổ chức.
Tại Đà Nẵng với đường đua rất lý tưởng.
Và tôi đánh giá rất cao.
Các đối thủ năm nay.
Với những thành tích đạt được.
Tôi rất mong chờ vào giải.
Vô địch thế giới Ironman sắp tới.
Ngoài ra, trong khuôn khổ giải Ironman 70.3 Việt Nam 2022.
Ban tổ chức còn triển khai.
Các hoạt động chạy từ thiện.
Nippon Việt Nam.
Để nâng cao nhận thức.
Và giảm tỷ lệ tử vong.
Ở trẻ sơ sinh Việt Nam.
Và giải Iron Kid.
Dành cho các vận động viên nhí.
Sau 2 năm trì hoãn.
Vì dịch bệnh Covid 19.
Sự kiện thể thao quốc tế Ironman 70.
Trở lại thành phố Đà Nẵng.
Đã mang đến một tinh thần thể thao mạnh mẽ.
Lan tỏa lối sống lành mạnh.
Sống khỏe trong cộng đồng.
Lần này trở lại.
Nó mang một cái thông điệp là.
Rất là tuyệt vời.
Đó là vì sức khỏe của mọi người.
Cho nên là ảnh hưởng rất là lớn.
Đến cái cộng đồng chạy bộ.
Và cái cộng đồng tập luyện.
Cái môn ba môn phối hợp này.
Và thêm cái SEA Games.
Cận kề sắp đây cũng có cái môn này nữa.
Cho nên là cái việc mà.
Cái giải này đến rất rất có nhiều.
Rất nhiều ý nghĩa.
Đối với cộng đồng người dân Đà Nẵng.
Và một mặt nữa.
Thì nó mang lại cái hình ảnh.
Của Đà Nẵng sau đại dịch.
Tưng bừng trở lại sau đại dịch.
Giải đấu năm nay dành riêng 70 suất.
Thi đấu tại giải vô địch thế giới.
Ironman 70.3 sẽ diễn ra vào tháng 10.
Sắp tới tại Mỹ cho các vận động viên.
Có thành tích tốt nhất.
Ở các nhóm.
Lứa tuổi.
tiếp theo chương trình mời quý vị cùng cập nhật
Các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Một vụ nổ xảy ra tại một phòng trọ.

thuộc khu phố phú an thị trấn phú long
Huyện Hàm Thuận Bắc vào chiều ngày 7 tháng 5.
Khiến cho một người bị thương nặng.
Sau khi vụ nổ xảy ra, người dân xung quanh chạy đến hiện trường.
Và phát hiện một người đàn ông nằm bất tỉnh.
Trên vũng máu trước cửa phòng.
Được biết nạn nhân là anh Nguyễn Kim Khánh.
Sinh năm 1990, cũng là người đã thuê phòng trọ trên.
Khoảng 2 năm nay.
Kiểm tra bên trong phòng trọ, người dân phát hiện.
Có hai cháu nhỏ là con ruột của anh Khánh.
Rất may vụ nổ không gây thương tích cho hai cháu nhỏ.
Mọi người nhanh chóng đưa nạn nhân.
đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng.
Xuống hiện trường tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các vật chứng có liên quan.
Tiến hành công tác điều tra ban đầu để xác định.
Nguyên nhân gây ra vụ nổ trên.
Ngày 8 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng.
Vũ Cường Thịnh, 23 tuổi.
Nguyễn Đình Hữu Nguyên, 23 tuổi.
Trần Hoàng Thiện, 24 tuổi.
Cùng ngụ tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, đối tượng Trịnh Đăng Khôi 17 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai cũng đã bị khởi tố.
Nhưng được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh.
Tại ngoại để điều tra về hành vi trên.
Ba đối tượng khác cũng được cơ quan công an.
Đã cho gia đình bảo lãnh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Long Khánh bắt quả tang.
Đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ ở phường Xuân Hòa.
Thu giữ một đĩa xứ bên trong chứa ma túy đá.
Và một gói ma túy đá.
Và nhiều loa đèn laser phục vụ việc bay lắc.
Qua test nhanh, 6 trên 7 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận Thịnh, Nguyên, Thiện và Khôi.
Sau khi nhậu đã rủ nhau mỗi người.
Hùng 250.000 đồng để mua ma túy.
Vào nhà nghỉ để sử dụng.
Và cả nhóm đồng ý.
Do không có tiền nên Nguyên đưa trước cho Khôi.
1 triệu đồng đi mua ma túy.
Rồi mọi người sẽ trả sau.
Nguyên về nhà lấy loa, Khôi về nhà lấy đèn laser.
Cả nhóm rủ thêm ba đối tượng nữ.
Đến cùng sử dụng ma túy.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều nay, Công an quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh đang hoàn tất công tác.
Xác minh điều tra làm rõ và xử lý hành vi.
Sử dụng ma túy trong quán bar.
Trên đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra thì nhiều đối tượng đã phi tang.
Các túi ni lông chứa ma túy xuống sàn.
Và tìm cách lẫn trốn.
Công an quận Tân Phú đã đưa 6 đối tượng.
Sử dụng trái phép chất ma túy về trụ sở để xử lý.
Theo thông tin ban đầu, công an kiểm tra đột xuất quán bar Paradise.
Và tiến hành test nhanh phát hiện.
Có 6 khách dương tính với ma túy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản các vi phạm.
Của quán bar Paradise 89 Club.
Như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí hàng hóa.
Cản trở lối thoát nạn.
Ngoài ra, công an quận Tân Phú tiếp tục sàng lọc.
Những đối tượng liên quan và làm rõ.
Những sai phạm của quán bar để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Công an quận Tân Phú chỉ đạo các đội nghiệp vụ có liên quan.
Phối hợp với công an các phường.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự như quán bar, karaoke.
Nhà nghỉ, khách sạn.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện.
Bắt, xử lý các đối tượng mua bán, tàn trữ, sử dụng.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tp Hcm.
Minh xác định.
Bên cạnh công tác đấu tranh trực tiếp.
Với các loại tội phạm.
Thì vấn đề nhận diện và phòng ngừa.
Ứng phó với các mối đe dọa, khủng hoảng an ninh phi truyền thống.
Như là an ninh mạng, an ninh kinh tế.
Để phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhiệm vụ quan trọng và xuyên suốt.
Trong thời gian vừa qua.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm.
Đã phối hợp với các ban ngành và công an.
Tiến hành xử lý nhiều vụ việc.
Tung tin thất thiệt trên mạng xã hội.
Gây hoang mang dư luận.
Nhất là trong thời gian dịch Covid 19 bùng phát mạnh.
Trong đó có những đối tượng lợi dụng.
Sức ảnh hưởng của bản thân trên mạng xã hội.
Phát ngôn không đúng mực.
Như trường hợp đối tượng Nguyễn Phương Hằng.
Hay mới đây nhất, Sở Thông tin Truyền thông Tp hcm.
Cũng đã mời ca sĩ Sơn Tùng MTP.
Lên làm việc vì nội dung MV mới.
Có tác động tiêu cực đến đạo đức.
Sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Tuy nhiên, Sở Thông tin Truyền thông thành phố.
Cũng cho biết việc ngăn chặn các hành vi.
Phát tán những nội dung sai sự thật.
Trên không gian mạng hiện nay gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại nếu mà nói về khó khăn.
Thì là trên không gian mạng.
Thì hiện tại là có rất là nhiều.
Những cái ứng dụng về khoa học.
Trong công nghệ thông tin.
Để có thể nhanh chóng phát hiện được.
Là cái người có thể là họ phát tán thông tin.
Bởi họ dùng rất là nhiều.
Những cái ứng dụng.
Họ có thể là họ sao chép.
Họ cắt xén.
Hay là họ thay đổi.
Những cái thông tin, những clip.
Mà làm cho người dân có thể là.
Tin tưởng đó là những thông tin chính xác.
Mà làm khó khăn cho cái việc là kiểm tra xử lý.
Của cơ quan nhà nước.
Ngoài an ninh mạng.
Thì an ninh kinh tế, dịch bệnh, an ninh con người.
Cũng là những mối đe dọa về an ninh phi truyền thống.
Với địa bàn đặc thù như thành phố Hồ Chí Minh.
Thì lực lượng công an đã chủ động.
Nhiều biện pháp ứng phó.
Song song đó, phối hợp với các trường công an nhân dân.
Trên địa bàn tổ chức các buổi hội thảo.
Để lắng nghe, trao đổi từ lý luận.
Đến thực tiễn công tác của các đơn vị.
Đặc biệt là lấy ý kiến từ Hội đồng lý luận Bộ Công an.
Làm cơ sở quan trọng để công an thành phố.
Kịp thời nắm bắt, đề ra biện pháp.
Phòng ngừa đấu tranh phù hợp.
Công an thành phố là cái lực lượng thực tiễn.
Là cái lực lượng trực tiếp.
Từ những cái thực tiễn.
Mà công an phố đã trải qua.
Thì đây là cái dịp để tổng kết lại lý luận.
Và có được những cái dự báo.
Có được những cái đánh giá.
Có được những bài học bổ ích.
Và có từ đó.
Thì đề ra được các cái phương án.
Các phương hướng, các giải pháp.
Để đảm bảo an ninh phi truyền thống.
Trong công tác đảm bảo an ninh.
Trên địa bàn phố Hồ Chí Minh.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trực tiếp phục vụ cho đảm bảo phát triển xã hội trên địa bàn.
Tôi rằng đây là một hoạt động nghiên cứu khoa học.
Nhưng đồng thời nó là một cái phương pháp.
Tiếp cận thực tiễn của nhà trường.
Và hội thảo này cũng là một trong những hội thảo.
Sẽ mở ra một chuỗi hoạt động khoa học.
Của các học viện trường Công an nhân dân gắn.
Liền với thực tiễn.
Và tôi tin tưởng rằng kết quả hội thảo sẽ được chắt lọc.
Đưa ngay vào trong giảng dạy, đào tạo.
Và tham mưu chiến lược.
Cụ thể là với Ban Thường vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đặc điểm chung thì có những đặc thù riêng.
Tác động trực tiếp rõ nét đến an ninh xã hội.
An ninh con người, an ninh quốc gia.
An ninh khu vực và an ninh toàn cầu.
Đòi hỏi cần có sự chung tay phối hợp chặt chẽ.
Giữa các ngành các cấp, các địa phương trong nước.
Với nước ngoài và các tổ chức khu vực quốc tế.
Trong phòng ngừa ứng phó.
Thưa quý vị, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ nhất.
Được tỉnh Đồng Tháp tổ chức đúng vào dịp sinh nhật Bác.
Ngày 19 tháng 5 sắp tới.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tôn vinh hoa sen, đồng thời thúc đẩy.
Ngành nông nghiệp trồng sen gắn với phát triển du lịch.
Và tạo dựng hình ảnh địa phương.
Trong đó, tỉnh Đồng Tháp sẽ xác lập kỷ lục.
Món ăn chế biến từ sen.
Với chủ đề Sen ngày mới.
Từ đường phố, hàng quán, cảnh trí.
Sen trở thành hình ảnh chủ đạo trong trang trí thiết kế.
Tại lễ hội sắp tới.
Một số hoạt động nổi bật sẽ được tổ chức.
Như chương trình nghệ thuật khai mạc và bế mạc.
Hội thảo nâng cao chuỗi giá trị sản phẩm sen Đồng Tháp.
Chương trình giao lưu đờn ca tài tử Hò Đồng Tháp.
Cùng với đó là không gian trưng bày tác phẩm văn hóa nghệ thuật.
Thư pháp từ sen.
Diễu hành, thi xe hoa sen.
Tổ chức farm trip.
Một thoáng Đồng Tháp.
Trong sự kiện này, Đồng Tháp cũng đăng cai tổ chức.
Diễn đàn kết nối du lịch tp hcm.
Đồng bằng sông Cửu Long lần hai.
Từ năm 2017, Đồng Tháp bắt đầu thực hiện.
Đề án tạo dựng hình ảnh địa phương.
Gắn với ứng dụng phổ biến hình ảnh nhận diện.
Thương hiệu đất sen hồng và hình ảnh hoa sen.
Thông qua biểu tượng bé sen.
Tại các đơn vị địa phương.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Hiện có trên 2.000 phương tiện của ngư dân.
Đang hoạt động đánh bắt hải sản.
Vì vậy, việc đảm bảo an toàn.
Và nâng cao cảnh giác phòng chống giảm nhẹ thiên tai.
Trong điều kiện thời tiết có nhiều diễn biến bất thường.
Như hiện nay là điều hết sức cần thiết.
Trước khi ra khơi, anh Đỗ Hoàng Phương.
Thuyền trưởng tàu hoạt động hậu cần.
nghề cá ở thị trấn Sông Đốc.
Ghé trình trạm.
Sau khi kiểm tra và làm thủ tục xuất bến.
Anh Phương cùng thuyền viên trên phương tiện.
Được cán bộ trạm kiểm soát biên phòng.
Tuyên truyền nhắc nhở các quy định đánh bắt an toàn.
Trong đó, đặc biệt lưu tâm.
Đến công tác phòng chống thiên tai khi mưa bão đang đến gần. Trạm biên phòng là thường xuyên nhắc nhở chúng tôi là.

Đới bão là mình nắm bắt tình hình mình tránh. Mình trang thiết bị như phao áo, phao bảo hiểm.
Nó ngay ra là thiên tai thì bây giờ thì mình cũng dễ.
Như máy móc đường dài đồ này kia.
Thì mình cũng nắm bắt được thông tin ở trạm đồ báo.
Với lại mình cũng coi trên mạng.
Rồi trên đài Hà Nội đâu báo thường xuyên.
Cho nên nó gây ra là bây giờ.
Những vấn đề đó mình hạn chế được.
Để chủ động tuyên truyền cho bà con.
Ngư dân hiểu và biết được.
Khu vực nào ảnh hưởng của tâm bão.
Và áp thấp đới.
Để cho bà con có cái phương hướng.
Di chuyển cái tàu thuyền của mình ra khỏi cái vùng nguy hiểm.
Còn đối về với công tác mà kiểm tra kiểm soát khi phương tiện ra.
Để cho đảm bảo cho bà con hoạt động trên biển.
Thì trạm cũng hướng dẫn và tuyên truyền bà con.
Trang bị đầy đủ các trang thiết bị an toàn.
Cho con người và phương tiện.
Cũng như là các thông tin liên lạc.
Phải thông suốt giữa.
Thuyền trưởng trên.
Phương tiện và chủ phương tiện.
Và đồng thời thông suốt giữa.
Chủ phương tiện, thuyền trưởng.
Đối với trạm kiểm soát biên phòng.
Rồi kịp thời thông báo các tình hình.
Khi có tình huống xảy ra.
Thông báo cho trạm kiểm soát hội Sông Đốc.
Để có những phương án hỗ trợ.
Cho ngư dân mình kịp thời.
Để giúp ngư dân an tâm bám biển.
Đồng thời làm tốt công tác phòng chống giảm nhẹ thiên tai.
Sẵn sàng tham gia tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn trên biển khi có tình huống xảy ra.
Trạm kiểm soát biên phòng Sông Đốc.
Thường xuyên rà soát bổ sung tần số.
Thông tin liên lạc của các chủ phương tiện trên địa bàn.
Để giữ liên lạc thông suốt.
Và kịp thời hỗ trợ ngư dân.
Khi có tình huống xảy ra trên biển.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của tình hình khí hậu thời tiết như hiện nay.
Thì bà con ngư dân mình.
Ngoài trước khi ra biển.
Trang bị các cái.
Trang thiết bị đảm bảo an toàn.
Cho người và phương tiện.
Phải trang bị thêm các thông tin liên lạc.
Làm sao như thế nào mà phải đảm bảo.
Cho thông tin liên lạc thông suốt.
Giữa chủ phương tiện, thuyền trưởng.
Với bộ đội biên phòng.
Để khi có các tình huống trên biển.
Bà con gặp sự cố.
Và có sự việc cần xử lý.
Thì phải thông báo ngay cho bộ đội biên phòng.
Để chúng tôi có những phương án.
Hỗ trợ kịp thời cho người dân.
Mùa mưa bão năm 2022 đang đến gần.
Với nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Về người và tài sản.
Ngư dân đi biển cần chấp hành nghiêm.
Các quy định đảm bảo về trang thiết bị an toàn.
Cho người và phương tiện, đồng thời thường xuyên giữ liên lạc với bộ đội biên phòng.
Để được hỗ trợ khi cần thiết.